Cùng trong không khí tưng bừng chào đón năm học mới, sáng nay tại trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự và đánh trống khai giảng năm học mới.
Trao hoa chúc mừng nhà trường và các em học sinh.
Hơn 1,7 triệu học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã dự lễ khai giảng năm học 2022.
Đây là năm học đặc biệt trong tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Lễ khai giảng chỉ có học sinh các lớp đầu cấp tham dự đầy đủ.
Các khối lớp còn lại cử đại diện học sinh tham dự từ 10 đến 20 em.
Công tác tổ chức khai giảng tại các trường vừa giữ nguyên ý nghĩa.
Vừa bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho cán bộ, giáo viên và học sinh.
Sáng nay, gần 500.000 học sinh các cấp của thành phố Hải Phòng đã nô nức khai giảng năm học mới 2019.
Được biết trong dịp hè, các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố xây mới.
Cải tạo hàng trăm phòng học, nhà công vụ với tổng mức đầu tư hàng trăm tỷ đồng.
Do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, các trường tổ chức lễ khai giảng với nội dung hình thức ngắn gọn.
Trang trọng hiệu quả, tạo không khí vui tươi phấn khởi của ngày khai giảng, bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tại Lào Cai, sáng nay gần 223.000 học sinh tỉnh Lào Cai đã khai giảng năm học mới.
Năm nay, toàn tỉnh Lào Cai có 608 trường học với 8.207 nhóm lớp.
Gần 223.000 học sinh, tăng khoảng 6.700 học sinh so với năm trước.
Tại lễ khai giảng, các nhà trường đã phát động thi đua.
Bảo đảm an toàn trong thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuyệt đối bảo đảm công tác an ninh an toàn trường học, trật tự an toàn giao thông.
Hưởng ứng hành động nói không với rác thải nhựa.
Hòa chung với không khí hân hoan của học sinh cả nước.
Hơn 356.760 học sinh trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã đồng loạt bước vào khai giảng năm học mới.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 làm kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông ở tỉnh Quảng Nam phải chia thành hai đợt.
Và ngày thi cuối cùng của kỳ thi kết thúc vào chiều hôm qua mùng 4 tháng 9.
Do đó, buổi lễ khai giảng năm nay diễn ra nhanh chóng, ấm áp và bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh.
Sáng mùng 5 tháng 9, toàn ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Kon Tum cũng tổ chức lễ khai giảng cho học sinh các cấp bước vào năm học mới.
Năm nay tỉnh Kon Tum có trên 162.700 học sinh các cấp học, tăng 3.500 học sinh so với năm học trước đó.
Trong đó số tăng chiếm phần lớn là học sinh dân tộc thiểu số với 2.000 em.
Để phòng dịch COVID-19, lễ khai giảng tại các trường diễn ra trong thời gian không quá 30 phút.
Bảo đảm trang trọng, vui tươi và thiết thực.
Tại thành phố Cần Thơ, 455 điểm trường ở các cấp học từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông đã đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
Năm học này, Cần Thơ tiếp tục thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động giáo dục.
Tiếp tục triển khai thực hiện các cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Gắn với phong trào thi đua xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực.
tại thành phố cần thơ bốn trăm năm mươi năm điểm trường ở các cấp học từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông đã đồng loạt tổ chức lễ khai giảng năm học mới
Chú được chuẩn bị kỹ lưỡng.